Tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã tổ chức hội nghị công tác khắc phục hậu quả.
Và tái thiết sau bão lũ cho các tỉnh miền Trung và Tây Nguyên. Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã chủ trì hội nghị.
Theo báo cáo tại cuộc họp, từ ngày 30 tháng 10 đến mùng 7 tháng 11 năm 2017, đợt bão và mưa lũ lớn với tổng lượng nước.
Tỷ mét khối tại khu vực miền Trung Tây Nguyên đã gây nên những thiệt hại nặng nề với 91 người chết.
Ba người mất tích, gần 120.000 ngôi nhà tốc mái, hư hỏng, gần 30.000 hecta lúa hoa màu bị ngập.
Gần 26 lồng bè nuôi trồng thủy sản, 1.294 tàu thuyền bị thiệt hại.
Đã hỗ trợ 8.516 hộ dân tiếp nhận hàng cứu trợ, khôi phục được hệ thống lưới điện.
Chỉ còn 8% số hộ dân chưa được cấp điện. Đến ngày 8 tháng 11, quốc lộ 1 thông toàn tuyến.
Về vấn đề hồ chứa đã thực hiện điều tiết lũ theo đúng quy trình, góp phần cắt lũ.
Cho khu vực hạ du. Tuy nhiên, các hồ chứa phần lớn đang bị xuống cấp đang là nguy cơ nếu không.
Vận hành, xử lý và được nâng cấp trong thời gian tới. Hiện nay, các đơn vị bộ đội và địa phương.
Đang tập trung giúp dân khắc phục hậu quả của mưa lũ, hơn 18.000 cán bộ, chiến sĩ, 204 phương tiện.
Tham gia ứng phó mưa bão và giúp dân dọn dẹp, sửa chữa được 26.000 ngôi nhà và vẫn tiếp tục.
Tìm kiếm, cứu hộ, cứu nạn.

Hoạch thì đề nghị kỳ này tổ chức tốt, đây là một mũi trong cái khắc phục hậu quả, nhất là cái cảng Phú Yên.
Trước tình hình mưa lũ gây thiệt hại nặng nề cho các tỉnh miền Trung và Tây Nguyên.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng đề nghị các bộ, ngành, địa phương tiếp tục tập trung.
Mọi phương tiện, vật lực để khắc phục hậu quả, giúp nhân dân sớm ổn định cuộc sống.
Chúng ta phải đề phòng chuẩn bị với những diễn biến mới của thời tiết, đặc biệt là cơn áp thấp.
Nhiệt đới đang đi vào Biển Đông. Chúng ta phải theo dõi chặt chẽ để vừa là khắc phục sự cố.
Khắc phục cái hậu quả này, nhưng mà đồng thời là chúng ta phải tập trung để ứng phó với mọi tình huống.
Mới, diễn biến mới có thể xảy ra đối với thiên tai.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, hiện mưa ở khu vực Trung Bộ từ Nghệ An.
Đến Phú Yên đã giảm. Tuy nhiên, hiện một vùng áp thấp ngoài Biển Đông đến đêm 9 tháng 11 sẽ vào.
Biển Đông và mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới. Do áp thấp nhiệt đới này có khả năng mạnh thành bão.
Nên Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các bộ, ngành.
Địa phương. Cùng với việc tập trung khắc phục hậu quả cơn bão số 12.
để ứng phó với những diễn biến bất thường của thiên tai trong những ngày tới